Ngày 20 tháng 1, tỉnh Bình Phước đã tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu an táng 27 hài cốt liệt sĩ.
Và dâng hương viếng anh linh các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh.
Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và đón Tết cổ truyền Canh Tý 2020.
Trong không khí trang nghiêm thành kính, các đại biểu đã đặt vòng hoa và dâng nén nhang thơm lên đài tưởng niệm.
Sau lễ viếng, các đại biểu đã an táng 27 hài cốt liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh.
Trong những năm qua, cùng với chính sách hậu phương quân đội, công tác tìm kiếm cất bốc hài cốt các anh hùng liệt sĩ hy sinh trên các chiến trường.
Quy tập về nghĩa trang luôn được tỉnh Bình Phước quan tâm thực hiện. Trong đợt.
Giai đoạn mùa khô 2019-2020, Bình Phước đã tổ chức tìm kiếm cất bốc thêm 25 hài cốt quân tình nguyện Việt Nam.
Hy sinh trên chiến trường các tỉnh thuộc Vương quốc Campuchia và hai hài cốt trong nước đưa về an táng tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh.
Qua 19 năm thực hiện nhiệm vụ, đội K72 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Phước đã tìm kiếm cất bốc được 2.662 mộ liệt sĩ.
Trong đó trong nước 58 mộ và ngoài nước là 2.604 mộ.